Liên quan đến phần chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Phùng Xuân Nhạ.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề hành lang Quốc hội về ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Đối với phần trả lời chất vấn cũng như những vấn đề còn nhiều bức xúc của cử tri, của đại biểu Quốc hội.
Đối với ngành giáo dục và đào tạo.
Tôi ghi nhận Bộ trưởng một cái ý là Bộ trưởng thể hiện cái quyết tâm rất là cao của bản thân Bộ trưởng.
Cũng như bản thân, như Bộ Giáo dục Đào tạo trong việc mà nhìn nhận ra vấn đề và nhìn thẳng vào vấn đề.
Và có những cái giải pháp quyết liệt để giải quyết những vấn đề mà cho rằng là bức xúc hiện nay.
Tôi cho rằng phát biểu của Bộ trưởng vậy là không đạt.
Lý do đề án 2020 là đề án.

Có nhiệm vụ phải chấp hành.
Còn nếu thấy không đạt theo cái tiến độ đề ra thì bộ phải báo cáo chính phủ.
Chính phủ báo cáo Quốc hội để có sự điều chỉnh.
Chứ bộ trưởng hoặc ai đó không có quyền điều chỉnh kế hoạch là theo tiến độ mà nghị quyết của Quốc hội đã đặt ra.
Việc Bộ trưởng nói là sinh viên ra trường có chất lượng kém là do các.
Chính do chất lượng của các trường thì theo tôi điều đấy là có sự mâu thuẫn.
Vì Bộ Giáo dục Đào tạo là cơ quan quản lý và sẽ chịu trách nhiệm về chất lượng đào tạo.
Do đó người chịu trách nhiệm đầu tiên chính là Bộ Giáo dục Đào tạo.
Những vấn đề mà Bộ trưởng nêu trong phần giải đáp chắc chắn là cũng chưa thể hài lòng được đại biểu.
Cũng như là những người đang theo dõi truyền hình.
Tuy nhiên thì tôi thấy rằng là Bộ trưởng đã nhìn thẳng vào cái thực tế, kể cả những cái mà ngành.
Đã cố gắng làm kể cả những cái khuyết điểm, những cái tồn tại mà hiện nay ngành đã nhận ra.
Và tìm cách, tìm những cái giải pháp để tháo gỡ. Thì tôi nghĩ đó là một cái nhìn nó cũng rất thẳng thắn.